các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trọng này đã được công an huyện Thanh Oai xác định. Được biết, xưởng chăn ga đệm xảy ra cháy ở thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai với hiện trường diện tích cháy khoảng 300 m2.
Chiều ngày 10 tháng 9, xưởng đang trong quá trình được thi công làm thêm mái tôn, do vậy nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn có thể liên quan đến quá trình hàn cắt.
Liên quan đến vụ việc, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân gia đình người bị nạn.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, liên quan đến vụ cháy quán karaoke tại Bình Dương, sáng nay Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chủ trì cuộc họp với các đơn vị nghiệp vụ.
Báo cáo tình hình và kết quả điều tra ban đầu vụ án hình sự vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện trên trần tầng 2 của quán karaoke này.
Do cơ sở được thiết kế xây dựng với nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh, rất khó khăn trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Hai nạn nhân tử vong trong đám cháy hiện đã xác định được danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng.
Năm người bị thương nhẹ đã xuất viện, hai người bị thương nặng vẫn đang được điều trị.
Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương thu thập thông tin, chứng cứ để điều tra, xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Góp phần phòng ngừa vi phạm pháp luật, không để xảy ra sự cố đáng tiếc gây thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Phạm Văn Trung, chú tại huyện Chư Pả, tỉnh Gia.

Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do nợ nần bài bạc trên mạng, Trung đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Ngày 31 tháng 8, Trung đột nhập vào nhà dân ở phường Tân An, nấp vào tủ quần áo chờ đến lúc chủ nhà đi vắng.
Thì cậy phá tủ lấy cắp hơn 175 triệu đồng tiền mặt, vàng và đồ trang sức với tổng trị giá trên 400 triệu đồng.
Chỉ chưa đầy 6 giờ đồng hồ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ được Trung.
Đấu tranh mở rộng, Trung khai nhận đầu tháng 6 năm 2022 còn đột nhập vào một nhà dân ở xã Chư Ê Bơ.
Thành phố Buôn Ma Thuột trộm cắp một máy tính xách tay và đột nhập nhiều nhà dân khác nhưng chưa lấy được tài sản.
Về vụ đối tượng dùng súng khống chế nhân viên ngân hàng Vietcom.
Bank chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cướp số tiền khoảng 900 triệu đồng.
Sau khi bị bắt giữ thì đối tượng đã khai nhận ra lý do thực hiện vụ cướp cũng như những thủ đoạn tinh vi để trốn tránh sự truy tìm của lực lượng chức năng.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Huy Dũng, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Thanh Hóa, tạm trú xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Qua đấu tranh, đối tượng Dũng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai nhận nơi cất giấu súng, tiền, phương tiện sử dụng để gây án và các tang vật khác có liên quan ở nhiều địa điểm khác nhau thuộc địa bàn xã An Phước, huyện Long Thành, huyện Trảng Bom và huyện Dĩ An, tỉnh Bình Dương.